Theo báo cáo của hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm Bộ Y tế, thì đến 8 giờ sáng nay, dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 đã khiến cho 1.355 người tử vong.
Và riêng tại Trung Quốc thì con số này là 1.353 người.
Còn đối với Việt Nam thì tính đến thời điểm này đã có 16 người mắc phải căn bệnh này.
Dịch bệnh thì đã được ghi nhận trường hợp mắc trên 27 quốc gia và vùng lãnh thổ.